Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ra thông báo lịch nghỉ Tết âm lịch năm 2018 của các đơn vị ngành giáo dục thủ đô.
Thời gian nghỉ Tết Nguyên đán của học sinh Hà Nội bắt đầu từ ngày mười tháng 2 đến hết ngày 20 tháng 2 năm 2020.
Theo đó, học sinh mầm non, tiểu học được nghỉ Tết nhiều nhất với thời gian 11 ngày liên tục kể cả thứ Bảy, Chủ nhật.
Từ ngày mười tháng 2 năm 2018 đến hết ngày 20 tháng 2 năm 2018.
Tức từ ngày 25 tháng Chạp năm Đinh Dậu đến hết mùng 5 tháng Giêng năm Mậu Tuất.
Đối với bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Học sinh được nghỉ 10 ngày liên tục từ ngày 11 tháng 2 năm 2018 đến hết ngày 20 tháng 2 năm 2019.
Các trường trung cấp sư phạm mẫu giáo nhà trẻ và trường bồi dưỡng cán bộ giáo dục Hà Nội nghỉ Tết 12 ngày.
Từ thứ sáu ngày chín tháng 2 đến hết thứ ba ngày 20 tháng 2.